Kính chào quý vị và các bạn đến với tiêu điểm kinh tế của thành phố hôm nay.
Ngày 25 tháng 10 vừa qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đưa vụ án buôn lậu 2,7 triệu lít xăng dầu ra xét xử.
Đây là vụ án thu hút được sự quan tâm của dư luận bởi tính chất và quy mô đặc biệt lớn.
Trong đó, những lỗ hổng trong quy định quản lý và kẽ hở của quy định pháp luật.
Đã được các đối tượng trong vụ án lợi dụng để tiến hành những vụ buôn lậu xăng giả.
Xăng kém chất lượng trong một thời gian dài, gây hậu quả nghiêm trọng về kinh tế xã hội.
Xung quanh vụ án này, Tiêu điểm Kinh tế đã có buổi trao đổi với luật sư Nguyễn Thị Huyền Trang.
Công ty luật Viên An, một luật sư đang trực tiếp tham gia tranh tụng trong phiên tòa này.
Xin cảm ơn luật sư đã nhận lời tham gia chương trình.
Chuyên án 920G do Công an tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Là vụ án buôn lậu pha chế xăng kém chất lượng.
Mua bán trái phép hóa đơn chứng từ với quy mô lớn ở nhiều tỉnh thành phía Nam.
Với gần 2,7 triệu lít xăng dầu.
Thủ đoạn của các đối tượng là thành lập nhiều công ty và mua tàu biển dùng làm phương tiện vận chuyển.
Chạy từ hải phận quốc tế vào nội địa Việt Nam.
Sau đó sử dụng dung môi, xăng phẩm cấp thấp, hóa chất pha chế thành xăng A95.
Đưa về các kho ở các tuyến sông nhiều tỉnh thành.
Rồi tắp lên xe bồn chở đi tiêu thụ tại các cây xăng trong nhiều năm.
Địa bàn hoạt động rất rộng từ Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Long An, Vĩnh Long và Cần Thơ. Nói về kinh tế thì phải nói là nó làm cho thất thoát cái nguồn thu thuế của nhà nước rất lớn. Và khi nó buôn lậu như thế thì nó làm đảo lộn thị trường. Về mặt kỹ thuật thì chính cái xăng giả này mà nó pha chế theo một cái.
Tiêu chuẩn mà không có định mức, không có tiêu chuẩn kỹ thuật của nhà nước.
Thì nó sẽ làm cho cái tỷ lệ hư hại về xe cộ, về phương tiện, về môi trường.
Thì cái xăng mà pha chế không đúng tiêu chuẩn.
Thì chất thải của nó sẽ là độc hại hơn rất nhiều so với xăng đúng tiêu chuẩn.
Trước đó, vụ án buôn lậu xăng dầu ở Sóc Trăng do Trịnh Sướng cầm đầu được triệt phá và xét xử.
Cũng đã từng khiến dư luận bất bình.

Mới đây, Bộ Công Thương đã tiến hành thanh kiểm tra 10 doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Và dự kiến sẽ rút giấy phép đối với 4 đến 5 doanh nghiệp vi phạm.
Để xảy ra hàng loạt vụ việc như thế thì có nhiều nguyên nhân.
Nhưng phải kể đến là công tác quản lý nhà nước ở một số nơi có phần lỏng lẻo.
Hiện nay đó, công tác quản lý rồi các cái quy định của pháp luật nó còn có nhiều thiếu sót bất cập.
Đầu tiên chúng ta phải kể đến cái vấn đề là chẳng hạn như là.
Quản lý xăng dầu điều chỉnh giá nó chưa có linh hoạt.
Thứ nhất là lượng khan hiếm, thứ hai là cái tỷ suất lợi nhuận không có.
Và đây chính là cái điều kiện để cho họ tiếp cận với những loại xăng dầu giả.
Xăng dầu kém chất lượng, quản lý công tác phòng chống buôn lậu.
Nó có cái sự không thống nhất.
Có thể thấy, do mặt hàng xăng dầu chịu thuế, phí, môi trường và tiêu thụ.
Từ 50 đến 60% nên chỉ cần xăng giả trốn tránh được nghĩa vụ này cũng đã là siêu lợi nhuận.
Vì vậy, làm sao để ngăn chặn tình trạng buôn lậu xăng giả?
Thực sự là một bài toán làm đau đầu các cơ quan chức năng.
Thưa luật sư, trở lại với phiên tòa đang được Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đưa ra xét xử.
Thì luật sư có thể chia sẻ về quy mô và tính chất của vụ án được không ạ?
Vì nó mang cái tính chất là buôn lậu qua biên giới và cảng biển.
Và nó là ở nhiều nhiều vùng biển.
Nhiều tỉnh nó khác nhau.
Do đó là các cơ quan tiến hành tố tụng rất là vất vả.
Khi mà điều tra rồi trong cái công tác truy tố cũng như là hiện tại là đang công tác xét xử.
Thì đến nay thì coi như là đã kết thúc là 5 ngày kể từ ngày khai mạc phiên tòa cho đến nay.
Và 2 ngày nay thì bắt đầu tiến vào là cái phần thẩm vấn. Và ngay trong.
Cái phần đầu thẩm vấn thì đã cho thấy một cái tính chất nó phức tạp mới.
Đó là trong cái nhóm mà được coi là có tổ chức và cầm đầu phạm tội.
Thì cho thấy rằng là thứ nhất là đổ lỗi cho nhau.
Thứ hai thì lời khai của một cái bị cáo đó là Phan Thanh Hữu.
Cho thấy rằng là vụ án nó không chỉ xoay quanh những bị cáo đang bị đưa ra xét xử.
Mà còn có những cái đối tượng.
Là theo cái được hiểu là nó là mang một cái tính chất là một cái đối tượng buôn lậu còn là cái số lượng nó lớn hơn.
Ngoài những bị cáo đã bị khởi tố, còn có những cái doanh nghiệp, đơn vị nào đang phải chịu ảnh hưởng dù là không bị liên đới hay bị khởi tố, thưa luật sư?
Chịu ảnh hưởng lớn nhất đó là những cái đơn vị kinh doanh là xăng dầu của nhà nước.
Sau đó thì những cái đơn vị nó là thương nhân.
Phân phối và các cái đơn vị là bán lẻ.
Trong một cái góc độ nào đó thì không phải là đơn vị nào hay là cái doanh nghiệp nào họ cũng có thể là buôn lậu.
Cũng là có những cái sản phẩm là xăng dầu giả.
Và khi một cái vụ án nó xảy ra như vậy thì nó ảnh hưởng đến cái việc là nhập khẩu xăng dầu và phân phối xăng dầu.
Và những cái doanh nghiệp đó họ chịu tổn thất.
Rất là lớn, bởi vì là khi họ nhập chính ngạch thì đương nhiên là họ phải chịu những cái chi phí.
Rồi đóng thuế cho nhà nước và các cái loại phí khác.
Nó rất là lớn ở một cái mức độ mà có thể hiểu là 50-60% so với lại cái giá vốn.
Và khi bán ra như thế thì cái định mức mà lợi nhuận của họ thì nó rất là thấp.
Có rất nhiều các cơ quan chức năng cùng tham gia quản lý, giám sát các hoạt động kinh doanh xuất nhập khẩu xăng dầu.
Như là bộ đội biên phòng, hải quan.
Quản lý thị trường công an.
Vậy tại sao tình trạng buôn lậu, trốn thuế, buôn bán xăng giả, xăng kém chất lượng vẫn xảy ra?
Phải chăng có những kẽ hở trong công tác quản lý?
Không chỉ là kẽ hở ở cái công tác quản lý mà ở đây thì các cái quy phạm pháp luật ấy.
Thì có những cái điều khoản nó có khi là chồng chéo lên nhau.
Và cũng có là chưa có cái quy phạm pháp luật cụ thể để điều chỉnh.
Ở đây có thể nói là.
Các cơ quan được trao cho cái thẩm quyền.
Thì một mặt có thể là vì là thiếu sót trong cái công tác của mình.
Cũng một mặt khác thì có thể là ở một cái góc độ nào đó.
Như cái vụ án mà liên quan đến vụ án buôn lậu xăng dầu đang xét xử.
Thì đã có những cái đối tượng là người được trao cho cái thẩm quyền.
Để kiểm soát, quản lý về cái tình hình công tác về năng lượng.
Tuy nhiên là.
Họ đã bỏ qua hoặc là vì những cái tham muốn vật chất khác.
Cho nên là trong cái công tác quản lý là họ có thể là buông lỏng.
Nếu mà những cái người đó họ thực hiện công tác nó tốt hơn.
Quản lý chặt chẽ hơn, giám sát chặt chẽ hơn.
Và họ không có những cái suy nghĩ, những cái tác động tiêu cực.
Thì có lẽ là cái việc buôn lậu cũng sẽ khó khăn hơn.
Chứ nó không đơn giản và không xảy ra nó trầm trọng như thời gian vừa qua. Đây là hình ảnh những phương tiện bốc cháy khi đang lưu thông, thậm chí là đang tắt máy đậu xe vẫn cháy dữ dội.
Kết luận nào của cơ quan chức năng về nguyên nhân những vụ cháy.